Sau phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch, đại biểu đánh giá phiên chất vấn đã thực sự dân chủ.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm, cầu thị, sẵn sàng đổi mới để khắc phục những tồn tại hạn chế của bộ ngành.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề với các đại biểu.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn chiều nay đối với hai bộ trưởng được các đại biểu đánh giá dân chủ, thẳng thắn.
Thể hiện tinh thần cầu thị của các bộ trưởng, lắng nghe ý kiến của cử tri để có những giải pháp khắc phục đối với những tồn tại hạn chế.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân, sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tôi thì cũng có nghiên cứu khá nhiều về lĩnh vực vận tải giao thông, thấy rằng Bộ trưởng là rất cầu thị, là trả lời ngay đúng vào vấn đề mà đại biểu đặt câu hỏi. Cách trả lời của Bộ trưởng như vậy thì cá nhân tôi đồng tình với cách trả lời của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải. Theo đại biểu, vấn đề của đội vốn, công trình kém chất lượng trong ngành giao thông là vấn đề không mới.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa thấy quy định rõ trách nhiệm này thuộc về bộ ngành cá nhân nào.
Truy vấn đề này là có hai cái ý nghĩa. Cái vấn đề thứ nhất là chúng ta răn đe phòng ngừa các cái cán bộ sắp tới làm sai phạm.
Vấn đề thứ hai là nếu thất thoát của nhà nước, chúng ta phải quy trách nhiệm để thu về ngân sách nhà nước.
Một vấn đề thứ hai là tôi quy định như vậy để cho bộ trưởng phải làm sớm chứ không phải trả lời rồi để đó.
Trên cơ sở cái truy như vậy thì Bộ trưởng với tư cách tư lệnh ngành để xây dựng kiến tạo.
Tham mưu cho chính phủ làm tốt hơn cái lĩnh vực của mình trong thời gian tới.
Đại biểu cũng nhận định, thời gian qua công tác quản lý các khu du lịch, văn hóa tâm linh chưa nghiêm chỉnh.
Chất lượng các dịch vụ chưa tốt, thực trạng này đã ảnh hưởng rất nhiều đến sự phát triển du lịch của Việt Nam.
Đi đến một số các cái điểm du lịch về cái chất lượng dịch vụ.
Rồi về cái tính chụp giật ở trong quá trình kinh doanh làm cho khách.
Người ta đến một lần người ta cảm thấy sợ.
Hoặc là đến các cái đền chùa, có nhiều đại biểu bảo là người nghèo chưa chắc là đến được đâu.
Bởi vì dịch vụ thu lớn quá.
Tôi nghĩ là những mặt trái này chúng ta nhìn thấy thì chúng ta phải khắc phục được ngay thôi.
Vấn đề quan trọng là ở vấn đề quyết tâm quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Chúng ta phải nói rõ như vậy, chứ không phải chỉ có chắc ngành văn hóa đâu.
Tại phiên chất vấn, nhiều đại biểu cũng đề nghị các bộ trưởng cần thực hiện đúng lời hứa.
Của mình trên tinh thần thẳng thắn nhìn vào sự thật để có các giải pháp hiệu quả khắc phục những tồn tại.
Cử tri cả nước luôn theo dõi và ủng hộ các chính sách có lợi cho quốc kế dân sinh.